Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hội Nhà báo Việt Nam đã phối hợp tổ chức.
Lễ trao giải cuộc thi các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 lần thứ ba năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 đã tới dự và phát biểu.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và lãnh đạo các cơ quan bộ ngành trung ương.
Cá nhân có các tác phẩm đoạt giải, trong đó có 4 giải A, 8 giải B, 14 giải C, 15 giải khuyến khích và một giải tập thể.
Có nhiều tác phẩm dự thi và có nhiều tác phẩm đạt giải thuộc về báo Nhân dân.
Với loạt bài 4 kỳ viết về phát triển kinh tế biển ở đồng bằng sông Cửu Long.
Phát biểu tại lễ trao giải, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, công cuộc giảm nghèo còn tiếp tục trên một chặng đường dài.
Lõi nghèo tập trung vào vùng dân tộc thiểu số, các đối tượng khó có khả năng thoát nghèo.
Điều đó đòi hỏi trách nhiệm, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong đó đặc biệt quan trọng là sự đồng hành của các nhà báo trong việc tạo ra phong trào giảm nghèo sâu rộng.
Lan tỏa các gương điển hình, các tập thể, doanh nghiệp trong công tác chung tay vì người nghèo và hoàn thành mục tiêu thiên niên kỷ trước thời hạn.